Bác sĩ có thể cho biết là những dấu hiệu nào thì có thể dẫn tới những nguy cơ gây ra ung thư đường tiêu hóa?
Khi mà đã có triệu chứng rồi, thường đa số là giai đoạn cũng không có còn sớm nữa.
Đâu đó thì có một số triệu chứng như là bệnh nhân có thể có đầy bụng, chán ăn, khó tiêu, rồi chướng bụng.
Hoặc là đi tiêu chảy xen kẽ với táo bón.
Trễ hơn nữa thì người bệnh có thể là nôn ói nè, ói ra máu nè, hoặc là tiêu ra máu hoặc là tiêu phân đen.
Nếu là cái tổn thương nó ở cái đoạn thấp của trực tràng thì bắt đầu người người bệnh có thể cảm giác là mót rặn.
Đi tiêu nhiều lần, đi tiêu ra nhầy hoặc là đi tiêu ra máu, rồi đau.
Cái triệu chứng đau thì có thể là đau bụng đối với ung thư dạ dày hoặc ung thư đại tràng.
Cái phần cao thì có thể là đau bụng, còn nếu là đoạn thấp thì cái đau cái phần hậu môn trực tràng.
Còn trễ hơn nữa, nếu như những cái giai đoạn mà khá trễ hơn thì đôi khi người người bệnh có thể sờ thấy được cái khối u ở trên bụng của mình.
Cái bụng nó báng lên, nó to lên do cái di căn trong ổ bụng.
Hoặc là gan nó to đi là vàng da vàng mắt, hoặc là khó thở, hoặc là đau xương là khi là bệnh đã giai đoạn khá trễ.
Mình đã di căn đến những cái cơ quan khác ở trong cơ thể mình thì nó sẽ có những cái triệu chứng của những cái cơ quan đã bị di căn do bệnh.
Giai đoạn 3, 4 là bắt đầu đã là giai đoạn trễ rồi.
Thì giai đoạn 4 dĩ nhiên là giai đoạn nó đã di căn tới những cái cơ quan khác.
Thì cái khả năng mà chữa khỏi.
Thì nó thấp hơn.
Đối với giai đoạn 1, 2 thì tỷ lệ sống sót 5 năm nó sẽ cao.
Thường thì tiên lượng sống, người ta nói tiên lượng sống là tức là sống 5 năm.
Khi mà mình phát hiện sớm, mình được điều trị sớm.
Thì cái khả năng nó chữa khỏi được, sống 5 năm được cao hơn.
Vậy thì ở độ tuổi nào hay đối tượng nào cần phải tầm soát ung thư đường tiêu hóa sớm thưa bác sĩ?
Cũng có thể là do có chế độ ăn.
Chế độ ăn mà cứ nhiều thịt mỡ quá.
Yếu ít chất xơ rồi yếu ít chất rau củ quả để cung cấp Vitamin.
Đó là cũng về làm cho dễ táo bón.
Thì cũng là một yếu tố dễ bị gây ung thư.
Táo bón thì nó không phải là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến ung thư.
Tuy nhiên khi táo bón lâu ngày thì một phần nó có thể là do nó viêm.
Nó viêm nhiễm của cái đường tiêu hóa của mình.
Đâu đó nó cái niêm mạc bắt đầu nó bị tổn thương.
Tổn thương dẫn dần dần đến tới cái viêm mảng.
Rồi cái viêm mảng rồi từ từ nó mới dẫn đến ung thư.
Những cái yếu tố môi trường, những cái độc chất.
Nó ứ lại trong cái đường ruột của người bệnh thì nó có thể dẫn đến ung thư.
Hoặc là chế độ ăn có nhiều muối quá.
Hoặc là nhiều chất giống như chất xông khói, cái yếu tố.
Nó có một số yếu tố nó làm cho cái viêm loét của cái niêm mạc của đường tiêu hóa.
Viêm mãn tính thì dễ dần rồi.
Từ đó nó dẫn đến dễ bị viêm nhiễm.
Những các vi khuẩn khác là dễ dẫn đến ung thư.
Ngoài ra thì có cái bệnh là đa polyp nữa.
Polyp ở đường tiêu hóa, polyp ở dạ dày.
Hoặc là polyp ở đại trực tràng.
Đó là một cái số yếu tố nguy cơ có thể dẫn đến ung thư.
Có một số có liên quan đến cái hội chứng di truyền.
Trong cái gia đình của người bệnh đó.
Nó có một cái yếu tố di truyền.
Yếu tố gia đình của người bệnh đó.
Người bệnh đó có người bị ung thư.
Thì mình cái khả năng bị ung thư của người bệnh nó cũng cao hơn.
Vậy thì hiện nay Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Đang áp dụng những phương pháp tầm soát ung thư nào thưa bác sĩ?
Bây giờ ở đây Tâm Anh thì mình có cái phương pháp nội soi.
Rồi giống như là máy móc cũng là hiện đại.
Rồi tất cả các bác sĩ cũng rất là nhiều kinh nghiệm trong nội soi.
Nên là nếu được thì có thể đến khám và phát hiện sớm.
Với các phương pháp là nội soi để có thể chẩn đoán được sớm luôn.
Vì thông qua nội soi có thể người ta thấy được cái tổn thương đó.
Tổn thương nó có nghi ngờ hay không.
Hoặc là có thấy polyp hay không.
Thì lúc đó các bác sĩ cũng có thể được cái thực được.
Những cái thủ thuật như là sinh thiết.
Hoặc là lấy trọn cái polyp đó để thử giải phẫu bệnh.
Để có cái chẩn đoán sớm và chẩn đoán chính xác cho người bệnh hơn.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục.
Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Theo các chuyên gia y tế.
Tầm soát giúp phát hiện bệnh ở giai đoạn sớm.
Kết hợp với các phương pháp điều trị hiện đại.
Giúp nhiều bệnh nhân được chữa khỏi bệnh.
Nâng cao chất lượng cuộc sống.
Từ đó giúp giảm tỷ lệ tử vong do ung thư đường tiêu hóa.
Dù vậy, cũng đừng nên lơ là chủ quan.
Mọi người cần chủ động thay đổi lối sống.
Chế độ dinh dưỡng lành mạnh.
Cũng như chú trọng vận động thể lực đều đặn.
Để hạn chế các yếu tố nguy cơ của bệnh ung thư đường tiêu hóa.
Tới đây, thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.